đồng thời cửa lực lượng tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại những khu vực này

nội dung thứ hai là giả soát nắm tình hình địa bàn đảm bảo được tình hình an ninh trật tự trong vùng bị xảy ra mưa lũ thiệt hại nghề
nội dung thứ ba là chỉ đạo công an huyện đã chỉ đạo đội nghiệp vụ công an các xã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo về trật tự an toàn xã hội
Vùng bị xảy ra mưa lũ gây thiệt hại nặng nề. Nội dung thứ ba là chỉ đạo công an huyện cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo về trật tự an toàn xã hội. Bên cạnh công tác giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ, lực lượng công an các huyện đã lập các tổ trinh sát đến các địa bàn các xã bị ảnh hưởng để nắm tình hình an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn hoạt động lợi dụng từ thiện để tuyên truyền đạo trái phép, các hoạt động xâm hại an ninh quốc gia, nắm bắt tư tưởng của nhân dân để kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho phù hợp, đúng đối tượng.
Chỉ đạo lực lượng công an bán chuyên trách ở các thôn bản nắm chắc tình hình trên địa bàn xảy ra các vụ việc phải báo cáo kịp thời với lực lượng công an chính quy ở cơ sở. Cùng với đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng được tăng cường.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện đã tổ chức chốt chặn 24 trên 24 giờ, tổ chức hướng dẫn phân luồng, không để ùn tắc, kiên quyết không để người và phương tiện tham gia giao thông tại những nơi sạt lở không đảm bảo an toàn.
Trong tình trạng cho người dân đi lại thật sự an toàn và không có nguy hiểm gì cho gây ách tắc cục bộ. Cho đến thời điểm hiện tại, công tác khắc phục hậu quả vẫn đang được lực lượng công an huyện Mù Cang Chải phối hợp với các ban, ngành, đoàn thể và cấp ủy chính quyền địa phương tích cực triển khai.
Cùng với đó, công an huyện cũng tiếp tục tăng cường lực lượng, chủ động bám địa bàn, nắm chắc tình hình, không để các đối tượng lợi dụng tình hình mưa lũ để hoạt động vi phạm pháp luật, giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Tạo điều kiện thuận lợi để chính quyền và người dân sớm ổn định cuộc sống.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên thông báo đơn vị vừa nhận được đơn phản ánh của anh Lê Đình Dũng, trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Trình báo về việc con trai của anh Dũng là cháu Lê Việt Anh sinh năm 2000 ở thôn Thọ Bình, xã Tân Dân, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, bỏ nhà đi từ ngày 18 tháng 1 năm 2023 chưa về nhà.
Sau khi nhận thông tin, công an huyện Khói Châu.
Tiến hành làm việc, ghi lời khai đối với anh Dũng và phối hợp cùng với công an xã Tân Dân tiến hành dò soát, truy tìm tung tích của cháu Lê Việt Anh.
Đặc điểm nhận dạng như sau. Lê Việt Anh sinh năm 2000 ở thôn Thọ Bình, xã Tân Dân, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên. Thể trạng người cao gầy, cao khoảng 1m65, nặng khoảng 55 kg, có sẹo chấm đuôi mắt trái, da trắng.
Công an huyện Khoái Châu thông báo các cơ quan cá nhân phát hiện những thông tin liên quan đến người có đặc điểm nêu trên thì thông báo về Công an huyện Khoái Châu theo số điện thoại 0915223422, đồng chí Phạm Văn Tưởng, Phó trưởng Công an huyện Khoái Châu, hoặc số điện thoại 0982911986, đồng chí Hoàng Phi Hùng, cán bộ đội cảnh sát hình sự để phối hợp giải quyết.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Tú, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Bảy sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.